Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội vừa ban hành kế hoạch về phòng chống rác thải nhựa và túi ni lông đến năm 2020, tầm nhìn đến năm hai nghìn.
Theo đó, Hà Nội phấn đấu 100% đơn vị, cơ quan, tổ chức và đoàn thể trực thuộc Ủy ban nhân dân thành phố không sử dụng túi ni lông khó phân hủy.
Và sản phẩm nhựa dùng một lần trong sinh hoạt cộng đồng dân cư, sản xuất kinh doanh dịch vụ.
Cùng với đó, tăng cường thu gom tái chế chất thải từ hoạt động sử dụng sản phẩm nhựa một lần và túi ni lông khó phân hủy, giảm thiểu sự phát thải nhựa trên địa bàn thành phố.